Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam phối hợp với Công an tp Hcm.
Biên phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy, Tổng cục Hải quan đã phát hiện bắt giữ.
Một xe tải chở 50 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm kiểm tra chiếc xe tải chở hàng hóa khi đi đến cổng chợ đầu mối Bình Điền.
Giáp danh huyện Bình Chánh và quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng chức năng phát hiện bên trong có những thùng.
Kim loại đựng lươn cất giấu 50 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang bằng các gói trà.
Ba người trên xe đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định các đối tượng nhận ma túy từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó đưa về chợ để che mắt cơ quan chức năng.
Hình thức vận chuyển ma túy lần này được đánh giá là thủ đoạn mới của các băng nhóm tội phạm.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại tỉnh Hưng Yên và Thái Nguyên, lực lượng công an cũng đã triệt phá hai vụ vận.
Chuyển ma túy với số lượng lớn, thu giữ khoảng 3 kg ma túy tổng hợp và gần 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại khu vực cửa hàng xăng dầu số 79 thuộc địa phận thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Công an tỉnh đã bắt quả tang đối tượng Đinh Văn Tùng, chú xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép khoảng 3 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận vận chuyển ma túy thuê cho Hoàng Đình Thanh.
Chú thôn Trâm Nhị, xã Vân Du, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tùng và Thanh về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đồng thời điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện bắt quả tang.
Trần Tùng Anh, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 82 gam tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và một số vật chứng có liên quan.
Còn liên quan đến tội phạm cờ bạc, một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh, phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu.
Cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng cùng 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ nhiều thiết bị máy tính, tv, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý.
Từ tháng 11 cho đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Biên phòng, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy Tổng cục Hải quan đã phát hiện và bắt giữ một xe tải.
Chở 50 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm kiểm tra chiếc xe tải chở hàng hóa khi đến cổng chợ đầu mối Bình Điền.
Giáp danh huyện Bình Chánh và quận 8 thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong những thùng kim loại đựng lươn cất giấu 50 kg ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang bằng các gói trà.
Ba người trên xe đã bị bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu xác định các đối tượng nhập ma túy từ biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó đưa về chợ để che mắt cơ quan chức năng.
Hình thức vận chuyển ma túy lần này được đánh giá là thủ đoạn mới của các băng nhóm tội phạm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Tại Quảng Nam vào ngày hôm nay, Công an tỉnh cho biết đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Lê Văn Lĩnh, chú tại Phú Ninh, Quảng Nam và Đoàn Văn Dầu, chú quận 6, tp hcm.
Để điều tra về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur và đánh bạc.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam bắt giữ Lê Văn Lĩnh.
Về hành vi đánh bạc và vận chuyển trái phép chất độc.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ Đoàn Văn Dầu là đối tượng chuyên cung cấp cyanur cho Lĩnh.
Được biết Lĩnh là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất độc cyanur với số lượng lớn.
Trung bình mỗi chuyến hàng, các đối tượng giao dịch từ 100 đến 300 kg cyanur.
Từ năm 2019 cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã mua bán hơn 8 tấn cyanur.
Trong quá trình hoạt động, Lĩnh còn tổ chức cho người đánh bạc dưới hình thức cá cược số đề.
Với số tiền giao dịch mỗi ngày hơn 200 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá tại quán cà phê 186 đường Nguyễn Văn Linh.
Phường Hương Sơ, tp Huế vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt quả tang.
Vào tối ngày 19 tháng 12, lực lượng công an đã bắt quả tăng một nhóm đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá, gồm Nguyễn Văn Phụng là đối tượng cầm đầu.
Cùng hai đối tượng giúp sức là Đặng Quang Trung và Ngô Huỳnh Minh Hoàng và 8 đối tượng là con bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ nhiều thiết bị máy tính, TV, điện thoại.
Trích xuất lịch sử giao dịch đánh bạc từ các tài khoản mà các đối tượng quản lý từ tháng 11 cho đến nay.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện cá độ bóng đá với tổng số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Vì cả tin vào chiêu trò chạy án, lại có thêm nạn nhân tại Bạc Liêu vừa bị lừa mất số tiền lớn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Huy Toàn, chú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng mười hai, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra hai trường hợp tử vong.
Nghi do ngộ độc rượu.
Trường hợp thứ nhất tử vong vào ngày 7 tháng 12 là một người đàn ông sinh năm 1977 ở khu 9 phường Bình Hàn.
Trước đó, người này đi ăn và uống rượu tại nhà người thân tại phường Nhị Châu.
Sau khi có dấu hiệu bất thường, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 7.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai nhưng không qua khỏi.
Người nhà cho biết kết luận của Bệnh viện Bạch Mai xác nhận bệnh nhân bị ngộ độc methanol.
Trường hợp thứ hai tử vong nghi do ngộ độc rượu là một người đàn ông sinh năm 1989.
Tại khu 1 phường.
Nguyễn Trãi, mẹ của nạn nhân cho biết anh đã đi ăn và uống rượu cùng bạn bè tại Gia Lộc.
Đáng chú ý là cả hai trường hợp tử vong đều uống loại rượu được mua tại cùng một địa chỉ.
Các gia đình có người tử vong nghi do ngộ độc rượu đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật, tránh để xảy ra những trường hợp đau lòng tương tự.
Liên quan vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm.
Chiều ngày 14 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát vào đầu Trần Văn Mỹ.
Là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến Mỹ gục ngã.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy 2,6 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều nhát vào đầu, vào mặt và người Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết.
Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục xoát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải cùng tang vật.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện trạng thái bình thường mới, từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là thời điểm một số đối tượng phạm tội hoạt động mạnh như là cướp tài sản, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Dự báo có chiều hướng gia tăng trở lại.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tăng cường đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời phát đi thông báo nâng cao ý thức cảnh giác của người dân, tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Cẩn trọng thực hiện một số biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đến nay, chị Nương vẫn chưa hết bàng hoàng khi trước đó, chiếc xe máy và bình oxy đặt ngay trước cửa nhà đã bị lấy trộm.
Kết quả điều tra đã phát hiện hai đối tượng là Đặng Minh Tuấn, 36 tuổi và Đàm Bát Linh, 29 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện hành vi vi phạm này.
Tôi vô nhà lấy đồ khoảng 5 phút đi ra thì phát hiện là không còn xe. Khi mà tôi mở.
Camera của gia đình á, ở nhà thì thấy.
Đối tượng chạy qua nhà chút xíu xong rồi quay lại, quay vô cái chỗ hẻm mà tôi để xe đó.
Khi mà và thấy sau đó thấy đi ra là đi xe của tôi.
Còn đây là hình ảnh được camera ghi lại một vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Đỗ Phước Sang, sinh năm 1988, ngụ thành phố Thủ Đức, đã xông vào tiệm với ý định cướp tài sản.
tuy nhiên đối tượng này
Đối tượng này đã nhanh chóng bị chủ tiệm vàng và người dân bắt giữ.
Đối tượng cướp giật và cướp hoặc là trộm cắp tài sản trong cái việc khi mà hết giãn cách.
Khi mà lượng người dân đi ra đường nhiều, cái việc mà thực hiện các cái giao dịch.
Hoặc là thực hiện một số nhiệm vụ thì sẽ có những sơ suất.
Theo Công an tp Hcm, số vụ vi phạm sau giãn cách tăng từ 60 đến 80%.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang triển khai thực hiện các kế hoạch trấn áp tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra.
Và tuyên truyền đến từng hộ dân, không tạo điều kiện sơ hở.
Để các đối tượng có điều kiện thực hiện hành vi vi phạm. Bây giờ được khu vực với lại các ban ngành mà triển khai thêm thì.

Lực lượng chức năng công an tp Hcm khuyến cáo.
Mọi người dân không nên mang theo nhiều tiền bạc, tài sản, đồ trang sức có giá trị.
Sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Các hộ dân tự bảo quản tài sản, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Phải thường xuyên kiểm tra, thay thế tất cả các khóa không đảm bảo.
Cẩn trọng khi rút tiền ở ngân hàng, các điểm ATM.
Công an tp Hcm cũng đề nghị người dân hỗ trợ chung tay.
Giúp sức cùng các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Chú xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người thân của nạn nhân.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Ngày mười tháng 12 năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Vụ lừa đảo với chiêu thức như trên không phải là hy hữu.
Khi liên tục tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện.
và có thể được tìm ra
Nhiều nạn nhân sập bẫy hình thức lừa đảo chạy án.
Đặc biệt, rất nhiều đối tượng còn giả danh lực lượng công an.
Để dễ dàng chiếm được lòng tin của nạn nhân, hòng thực hiện chót lọt hành vi.
Lực lượng công an đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh.
Nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình tội phạm này.
Phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Minh Quyết.
Chú tại huyện Văn Chấn, về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 170 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn giả danh lực lượng công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngày 16 tháng 9, thủ phạm của vụ án là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng.
Cùng chú huyện Văn Chấn đã bị bắt giữ cùng tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận.
Do quen biết anh Quyết qua mạng internet trong quá trình chơi game với nhau.
Nên đối tượng Hùng đã nảy sinh ý định lừa tiền anh Quyết bằng thủ đoạn rủ dê.
Thuyết phục bị hại góp tiền để cho vai nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng qua nhiều tài khoản khác nhau.
Với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngày 7 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện cho anh Quyết tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản của người có tên Lê Duy Nhất.
Đang được sử dụng để mua bán ma túy.
Hiện đối tượng Nhất đã bị bắt.
Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh Quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng.
Để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết.
Và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn, yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án.
Và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng. Can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi. Sau đó là bị can đã đóng giả công an.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận và khởi tố 14 vụ.
Chín đối tượng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bạn qua mạng xã hội.
Zalo, Facebook, Skype rồi hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn.
Sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Thì cũng đã quyết liệt thực hiện các cái chỉ thị mệnh lệnh của cấp trên, đặc biệt là công tác tham mưu. Công an thị trấn.

các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bản qua mạng xã hội đặc biệt là công tác tham niên
Quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoạt động ngày càng tinh vi, chúng sử dụng mạng internet, các trang mạng xã hội.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, gây khó khăn trong công tác điều tra, đấu tranh của các lực lượng chức năng.
Chỉ những trường hợp được tố giác phát hiện kịp thời mới có thể phong tỏa và thu hồi tài sản.
Do đó, khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Và điều quan trọng nhất là người dân cần phải cảnh giác với mọi mối quan hệ, thông tin trên môi trường mạng.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Liên quan đến việc một băng nhóm dùng hung khí đuổi chém một nhóm khác ở trước công viên văn hóa An Hòa.
Thuộc phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vào tối ngày 5 tháng mười hai vừa qua.
Là một thanh niên không có liên quan bị đứt lìa một bàn tay.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Lâm Tuấn Kiệt, trú tại huyện An Biên.
Nguyễn Tấn Thành chú tại huyện Hòn Đất, Nguyễn Hữu Hải, Nguyễn Thanh Điền và Huỳnh Quốc Chiến.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận trước đó do Điền và Hải có mâu thuẫn với Trần Thiện Chiến.
Nên khi thấy người này đang ngồi uống nước với một nhóm bạn, cả bọn đã rủ nhau về nhà.
Lấy ba cây dao để giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới nơi, Thành, Điền và Hải bất ngờ cầm dao xông đến chém liên tục vào nhóm người.
Của Trần Thiện Chiến đang ngồi uống nước, làm Chiến bị thương ở tay phải.
Còn anh Huỳnh Thanh Tây bị chém gây thương tích nặng và đứt lìa bàn tay trái.
Gây án xong, cả bọn nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường, đem dao cất giấu rồi bỏ trốn.
Nhưng chưa đầy một ngày gây án, các đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Simacai, huyện Bắc Hà.
Vừa bắt giữ Giàng A Vử sinh năm 1969, đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản tại xã Xín Chéng, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai.
trước đó vào ngày mười một tháng mười hai người dân phát hiện thi thể một người phụ nữ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Trú tại thôn Bản Kha, xã Xín Chéng, huyện Simacai, tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Trên người có dấu hiệu thương tích, một số tài sản trên người nạn nhân đã không còn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Giàng A Vử, trú tại địa phương, là hung thủ gây ra vụ án trên.
Tuy nhiên Vử đã bỏ trốn.
Tích cực điều tra, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận xã Nậm Mòn, huyện Bắc Hà.
Tại cơ quan công an, Vử khai nhận vào khoảng 12 giờ trưa ngày 9 tháng mười hai.
Tại khu đồi nương thuộc khu vực thôn Bản Kha, xã Xín Chéng.
Sau khi hai người xảy ra mâu thuẫn, Vử đã dùng đá đập vào đầu khiến nạn nhân nằm bất động.
Sau đó kéo xác nạn nhân vứt xuống vực sâu nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình.
Vửu cũng đã lục người nạn nhân lấy một chiếc túi bên trong có 14 triệu 600 nghìn đồng.
Rồi rời khỏi hiện trường, bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua khám nghiệm sơ bộ, xác định nạn nhân tử vong do vết thương thủng phổi và chấn thương vùng đầu.
Một đối tượng lên khu vực biên giới Việt Nam Lào mua 4 bánh heroin.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ.
sáng ngày mười một tháng mười hai
Tổ công tác do công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên, lực lượng biên phòng, hải quan cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Đang làm nhiệm vụ tại khu vực bản Nậm Hẹ, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét trên người và phương tiện, tổ công tác phát hiện và thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng khoảng 1.400 gram.
Đối tượng khai nhận là Lầu A Dính, sinh năm 1997, trú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên. Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới Lào, đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, hoạt động của một số loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm ma túy có xu hướng gia tăng với những phương thức thủ đoạn tinh vi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Trước tình hình này, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa đã triển khai thực hiện nhiều kế hoạch.
Biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh quyết liệt với tội phạm ma túy trên địa bàn.
Ngụy trang ma túy đá trong thùng hàng chứa rau củ quả.
Sau đó thông qua dịch vụ chuyển phát luồng xanh để đưa vào tỉnh Khánh Hòa tiêu thụ.
Ngụy trang ma túy tổng hợp trong các loại bao bì bắt mắt.
Lấy nhãn hiệu nước hoa quả để nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Đây là hai trong số nhiều vụ án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã đấu tranh triệt phá trong thời gian qua.
Đối tượng lợi dụng hoạt động được phép vận tải hàng hóa nhu thiết yếu.
Yếu phẩm thiết yếu như là rau củ quả để các đối tượng trà trộn ma túy cất giấu trong đó.
Để thực hiện việc vận chuyển, tránh kiểm soát của các tổ chốt.
Để cất giấu vận chuyển về địa bàn Khánh Hòa để thực hiện việc mua bán trái phép ma túy.
Các đối tượng thực hiện việc giao dịch chuyển tiền với nhau qua hệ thống internet banking.
Rồi sau đó thì thực hiện cái việc là cất giấu và đóng gói và gửi qua.
Các cái hoạt động được phép như GrabFood rồi bưu điện.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát hiện 140 vụ, bắt 268 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ một lượng khá lớn ma túy các loại, tăng cả về số vụ lẫn số tăng vật thu giữ được.
So với năm 2020.
Đáng chú ý, quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã thu giữ 5 khẩu súng.
Cùng 23 viên đạn các loại. Điều này cho thấy tội phạm ma túy không chỉ tinh vi.
Mà còn hết sức liều lĩnh, coi thường pháp luật. Công tác trong thời gian tới thì thực hiện cái như mọi năm, thực hiện cái công tác đấu tranh với tội phạm công tác cuối năm, cái đợt cao điểm để bảo vệ, tấn công tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 thì đơn vị chủ động nắm bắt tình hình các cái đối tượng trên địa bàn có biểu hiện nổi về phạm tội về ma túy.
Tập trung xây dựng các kế hoạch bắt giữ các đối tượng có hành vi vận chuyển.
Mua bán trái phép ma túy. Bên cạnh đó thì cũng phải rà soát lại các cái hoạt động.
Kinh doanh có điều kiện về đối với các cơ sở karaoke, vũ trường, quán bar.
Để kịp thời xây dựng kế hoạch để ngăn chặn xử lý các đối tượng lợi dụng.
Các hoạt động kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để sử dụng trái phép chất ma túy.
Thời điểm cuối năm, hoạt động của tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy.
Thường có diễn biến phức tạp hơn.
Lực lượng công an Khánh Hòa đang tiếp tục đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ.
Vừa tập trung đấu tranh với hoạt động của các loại tội phạm, vừa đẩy mạnh phát động.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao ý thức phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm.